Tôi thật may mắn khi chứng kiến cuộc gặp gỡ của nhà sư với những người bạn.
Họ vừa trở về sau chuyến du lịch nước ngoài và đã đem về góp thêm cho vườn những giống tre mới.
Mình có một đứa em là cũng mê tre.
Trồng ở trong trường rất là nhiều loại.
Thấy cái loài này nó khi mà nó chết đi là mình chỉ cần rút một cái là nó ra mà nó không có ảnh hưởng đến những cây xung quanh á.
Và nó mọc rất là thẳng, rất là đẹp.
Thành ra là ta thấy ở đây của thầy chưa có.
Nên là em muốn mua tặng thầy.
Ngay lập tức, loài tre quý đã được đi ươm.
Từ hơn 10 năm nay.
Nhà sư sống giữa vườn tre.
Vừa như một nông dân.
Lại vừa như một nhà khoa học.
Sau một thời gian miệt mài lao động.
Chốn núi rừng hoang vu.
Lau Sậy ngút ngàn xưa.
Đã nhường chỗ cho một khuôn viên.
Có cảnh quan tươi đẹp.
Rừng tre, trúc chen vai thích cánh.
Ở Việt Nam.
Tre trúc có rất nhiều loài.
Tập trung nhiều nhất ở vùng Tây Bắc.
Mỗi loài có một hình dáng.
Đặc điểm khác nhau.
Tre trúc khá dễ trồng.
Không cần chăm sóc tỉ mỉ.
Như những loài cây khác.
Chỉ cần có hai yếu tố là khí hậu.
Và thổ nhưỡng phù hợp.
Là sống được.
Vùng đất này hội đủ hai yếu tố.
Lại là nơi giao hòa khí hậu hai miền.
Nên rất thích hợp trồng tre trúc.
Hiện cả nước có gần 300 loài tre trúc khác nhau.
Thì ở Sơn Trà Tịnh Viên.
Có 108 loài.
Có 80 loài.
Đã được Viện Khoa học Lâm nghiệp Việt Nam.
Này lần đầu tiên.
Chúng tôi được biết sự thật.
Về lời đồn.
Loài tre trăm năm mới nở hoa một lần.
Trong thực tế.
Mỗi giống tre.
Có một chu kỳ sinh trưởng khác nhau.
Có loài hơn trăm năm mới nở hoa một lần.
Cũng có loài.
Năm nào cũng trổ hoa.
Những bông hoa tre bé xíu.
Được hái hôm nay.
sẽ dùng để trồng tre trúc khác nhau
Một loại trà.
Có tác dụng an thần.
Đằng sau mỗi bụi tre.
Là một câu chuyện thú vị.
Về nguồn gốc của nó.
Họ hay gọi là cỏ trúc.
Liên quan kiến trúc và mình sưu tầm.
Mình thấy cái này.
Mình tạo ra những cái vườn cảnh.
Ở công viên hoặc là lối đi.
Cây mai. À. Ừ.
Là có cái nguồn gốc tại Bắc Ninh.
Mình lấy giống tại Đồng Nai.
Lấy cái tên địa phương của nó là tre Tàu.
Cái này là mình có thể ăn được ạ.
Mình lợi dụng với dạ đó.
Mê ngưỡng như vậy.
Cây đây là cây trúc gì ạ? Đây là hốc hàng.
mê thưởng với dạ đó
Hộ hàng rào.
Cái tên.
Địa phương của.

Nên dễ làm cái hàng rào trông đẹp, mượt mà.
Rồi mà ảnh hưởng cái văn hóa Huế là văn hóa nhà vườn.
Nên họ luôn luôn làm những cái lối đi, những cái hàng rào cho nó đẹp.
Tất cả các giống tre đem về đều được theo dõi, đánh số và lập lý lịch.
Hiện nay cả nước có 3 khu bảo tồn tre trúc Việt.
Miền Bắc có vườn tre của Viện Khoa học Lâm nghiệp Việt Nam ở Phú Thọ.
Miền Nam có làng tre Phú An ở Bình Dương.
Và miền Trung có Sơn Trà Tịnh Viên của nhà sư Thích Thế Tường.
Mục đích của thầy khi mà xây dựng cái vườn tre này là gì ạ? Cái mục đích.
Là vừa là Việt Nam mình là gắn liền với cây tre, cái hồn của đất nước.
Nhưng mà sự thật không có.
Nên là mình muốn lưu giữ những cái gì văn hóa Việt.
Đồng thời qua đó là để cho giới trẻ.
Bây giờ đa số là quên hoặc là đánh mất cái bản sắc dân tộc qua cái tre.
Để mình nói lên điều đó cho giới trẻ họ hiểu.
Ngày nay, Sơn Trà Tịnh Viên đã trở thành điểm đến quen thuộc của khách du lịch.
Cũng như những người có nhu cầu tham quan, nghiên cứu.
Tâm nguyện của nhà sư là chừng nào còn sống.
Ông sẽ vẫn tiếp tục tìm những loài tre trúc mới về bảo tồn tại khu vườn này.
Để thế hệ mai sau biết đến loài cây luôn trường tồn với thời gian, mang khí phách của người Việt Nam.
Rời khỏi khu vườn đầy bóng lá của nhà sư say mê tre trúc.
Theo chỉ dẫn của những người yêu tre.
Chúng tôi tìm đến làng Cẩm Thanh, Hội An, Quảng Nam.
Ngƣời mà chúng tôi cần gặp xuất hiện thật bất ngờ.
Trên một chiếc xe ô tô điện có thiết kế vô cùng lạ mắt.
Anh Võ Tấn Tân mời chúng tôi vào thăm vương quốc tre của anh.
Vốn là một kỹ sư điện tử.
Đã có 10 năm làm nghề du lịch.
Vậy mà mấy năm nay, anh Tân bỏ nghề du lịch.
Về nhà mở xưởng làm sản phẩm từ tre.
Quyết định có tính chất bước ngoặt ấy bắt nguồn từ niềm đam mê thời thơ ấu.
Từ bé, anh Tân đã say mê các vật dụng bằng tre.
Lại tìm được nguồn cảm hứng từ người cha là ông Võ Tấn Mười.
Người chế tạo hàng tre nổi tiếng ở xứ Quảng.
Nên ước mơ ngày càng nung nấu.
Anh Tân và gia đình sống trong một ngôi nhà có các kết cấu nội ngoại thất hầu hết đều bằng tre nứa.
Trong khu vườn của mình, anh xây dựng các căn nhà tre với tiện nghi khép kín để mời khách trải nghiệm cuộc sống bên trong ngôi nhà tre.
Mục đích của anh Tân không phải lấy doanh thu lưu trú làm trọng.
Mà đích đến chính là truyền cho mọi người niềm cảm hứng khi khám phá những tiện ích mà cây tre mang lại.
Khách của anh Tân phần đông là người nước ngoài.
Đến từ khắp nơi trên thế giới.
Ngoài những căn nhà tre giản dị, thân thiện.
Anh Tân còn giới thiệu với bạn bè Nam Châu một sản phẩm đặc biệt khác.
Đó chính là chiếc xe đạp làm từ tre.
Tre gai là vật liệu chính để làm khung xe đạp bởi có ưu điểm là đặc ruột, bền.
Cho đạt đến độ chuẩn, không còn độ co rút.
Mới đưa vào công đoạn làm khung xe.
Toàn bộ quá trình tạo ra chiếc xe đạp được làm bằng thủ công.
Các phần ghép nối gia cố bằng cách quấn chỉ gai thấm keo.
Tạo các đoạn khối, phun dầu bóng để bảo vệ và tạo thẩm mỹ cho chiếc xe đạp.
trở nên mới lạ hấp dẫn
Để làm hoàn chỉnh một chiếc xe đạp tre bảo đảm chất lượng, anh Tân phải mất gần một tháng và giá thành khoảng 5 triệu đồng một chiếc.
Hiện nay, anh đã chế tạo được cả khung xe đạp tre thể thao cho người nước ngoài, xuất khẩu sang Hà Lan.
Anh cũng đang triển khai một dự án mở tour du lịch bằng xe đạp tre tại Hội An.
Trong xưởng tre của anh Tân, mặt hàng dân dụng bằng tre được sản xuất với số lượng không nhiều, nhưng rất phong phú về chủng loại. Bởi mục đích chính vẫn là giới thiệu tiện ích của sản phẩm tre, chứ không đặt nặng vấn đề doanh thu.